Phát triển sự nghiệp. Trải qua 4 năm đi hát, Quỳnh Trang sở hữu loạt MV triệu view và được người hâm mộ đặt cho biệt danh Thiên thần Bolero.
Song song với ca hát, cô con nuôi xinh xắn của Phi Nhung còn thử sức với lĩnh vực diễn xuất khi tham gia một vài dự án phim như Idol Tỷ Phú, Cô Gái Đến Từ Bên Kia.
Có thời điểm cô vướng tin đồn đã âm thầm rút khỏi công ty của mẹ nuôi để hoạt động độc lập.
Nhưng thông tin này không được Quỳnh Trang và Phi Nhung lên tiếng khẳng định hay là phủ nhận.
Khi giọng ca Bông Điên Điển qua đời, nữ ca sĩ trẻ không giấu được sự buồn bã và đau xót.
Thông qua trang cá nhân, cô liên tục bày tỏ sự biết ơn vì đã được cố ca sĩ Phi Nhung giúp đỡ ở cả trong cuộc sống lẫn sự nghiệp.
Năm nay, Quỳnh Trang đã bước sang độ tuổi 24.
Cô vẫn thường xuyên thực hiện các sản phẩm âm nhạc mang đa dạng phong cách và góp mặt trong các chương trình biểu diễn phù hợp.
Cũng ở thời điểm hiện tại, Quỳnh Trang gây chú ý khi sở hữu nhan sắc đầy cuốn hút.
Cô còn thể hiện sự lột xác từ một cô bé hiền lành ngày nào sang thiếu nữ tự tin, thoải mái mặc những bộ trang phục gợi cảm.
Được biết thời gian tới, Quỳnh Trang sẽ cùng với Tuyết Nhung, Thiên Ngân sang Mỹ để biểu diễn tưởng nhớ mẹ nuôi.
Vừa qua, trong lễ cúng 49 ngày của ca sĩ Phi Nhung, người thân và các con nuôi làm lễ cúng 49 ngày cho Phi Nhung tại chùa Pháp Vân, quận Bình Tân.
Các con nuôi của Phi Nhung đội tang hát ca khúc Mẹ yêu ơi khiến nhiều bạn bè, đồng nghiệp của ca sĩ xúc động.
Mẹ yêu ơi do Quách Bêm sáng tác, nói về nỗi lòng của người con khi nhớ tới công lao sinh thành, dưỡng dục của mẹ.
Đại diện các con nuôi của Phi Nhung, Phạm Đức Hiếu phát biểu với giọng đứt quãng.
Con cứ nghĩ mẹ Nhung sẽ đi với chúng con một đoạn đường dài, nhưng mẹ đã mất ở tuổi 51.
Chúng con rất buồn, đau xót cho mẹ.
Con xin thay mặt các em cảm ơn những lời chia buồn của mọi người tới gia đình những ngày qua.
Dù dịch diễn biến phức tạp, các đồng nghiệp, fan của mẹ vẫn có mặt đầy đủ.
Trong lễ tưởng niệm này. Ba con nuôi của Phi Nhung gồm Tuyết Nhung, Thiên Ngân và Quỳnh Trang.
Vắng mặt trong lễ chung thất của mẹ vì bận ở Hà Nội phỏng vấn visa sang Mỹ.
Góp giọng trong chương trình có tiết mục tưởng nhớ mẹ.
Ngoài con gái ruột Wendy Phạm, Phi Nhung nhận nuôi 23 trẻ mồ côi hoặc có bố mẹ.
Nhưng gia đình khó khăn.
Kể từ khi cô về nước hoạt động năm 2005, một số con nuôi của Phi Nhung là các chú tiểu.
Đang được nuôi dưỡng tại chùa Pháp Lạc, Bình Phước, nơi từng được cô tu sửa bằng tiền túi.
Và Chùa Tăng, thành phố Hồ Chí Minh.
Số còn lại được cô đón về ở cùng trong một căn nhà ở quận Bình Thạnh.
Trong đoạn tin nhắn cuối gửi cho Xuân Lan trước khi mất, Phi Nhung canh cánh về tương lai của các con nuôi.
Cô cho biết mình không muốn nhắc tới hai tự con nuôi vì các con đã lớn hết rồi.
Cô sợ các con tủi thân, đi đâu ai cũng gọi là con nuôi Phi Nhung.
Năm người con từ 6 tuổi đổ xuống đều ở với Phi Nhung từ lúc 1 ngày tuổi.
Các bé đều nghĩ Phi Nhung là mẹ ruột nên khi đi học có bạn chọc là trẻ mồ côi.
Nên đã khóc rất nhiều.
Cô muốn cho các con có cuộc sống bình thường.
Điều cô sợ nhất chính là việc để cho các con bị tổn thương.
Sau khi mẹ mất, các bé vẫn được sư cô Thích Nữ Minh Viên và Diễm Phạm, quản lý của Phi Nhung chăm lo.
Wendy Phạm là con gái ruột của Phi Nhung cho biết sẽ cố gắng lo cho các em nuôi ở Việt Nam.
Phi Nhung mất vào lúc 12 h 15 phút trưa ngày 28 tháng 9 tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau một tháng rưỡi điều trị Covid-19, hưởng dương 51 tuổi.
Cô sinh năm 1970 tại Gia Lai, Việt Nam.
Trước khi sang Mỹ định cư, nổi danh với các ca khúc Bông Điên Điển, Chiều qua phà Hậu Giang.
Sau nhiều năm thành công ở thị trường hải ngoại, năm 2005, cô về nước ca hát.
Bên cạnh sự nghiệp nghệ thuật, Phi Nhung còn kinh doanh quán chay và tích cực hoạt động thiện nguyện.
Thưa quý vị, sự ra đi của Phi Nhung là một mất mát to lớn đối với gia đình và người mến mộ giọng ca bông điên điển.
Sau tất cả những lời đồn đoán, những ồn ào, sự thật ra sao, chỉ có người trong cuộc mới là người hiểu nhất.
Những người con nuôi của vị cố ca sĩ sẽ luôn luôn biết ơn những công ơn nuôi nấng, chăm sóc của Phi Nhung dành cho mình.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.